Nhiều ngày qua, hơn 100 hộ dân ở thôn Liên Trì, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bức xúc.
Vì hàng ngày phải hít thở mùi hôi thối bốc ra từ hai ống cống của khu công nghiệp An Phú.
Trong khi đó thì nguồn nước ngầm các giếng khoan cũng có mùi hôi và không thể dùng để uống.
Sự việc đã diễn ra gần một năm qua và ô nhiễm thì lên đến đỉnh điểm vào những ngày gần đây.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý.
Đến ngày 26 tháng 4, hiện tượng cá ốc chết vẫn còn xảy ra tại hai ống cống ngoài bầu sen của khu công nghiệp An Phú.
Mùi hôi thối bốc lên nồng nặc cả khu dân cư.
Lo ngại cá ốc chết làm bầu không khí càng bị ô nhiễm, nhiều người phải lội xuống cống vớt, khi trở lên thì bị ngứa. Cách đây là đã lâu rồi mà người ta xả là tịch giang từ 5 giờ tới 9 giờ, mà khi xả là nó thúi phải có nửa sớm. Mà.
Nước thì nó màu đen màu đỏ, coi như cách 2-3 bữa là coi như qua xả bữa trước bữa sau là cá nó chết liền.
Mà cái khu công nghiệp tại sao nước người ta không xả ra, cống ra rãnh và xử lý.
Mà xả lại trực tiếp vô cái chỗ khu dân cư đang ở đây, ô nhiễm bên dân cư đây là bệnh đều là cơ quan nào chịu trách nhiệm cho dân ở đây.
Thực trạng này diễn ra gần một năm qua, rất có thể đã làm cho mạch nước ngầm ở khu dân cư này cũng bị ô nhiễm.
Lo ngại người dân không dám dùng để uống.
mà chỉ để giặt giũ, tưới cây và hoa màu trong tình trạng không yên tâm. Nhà em thì nói chung là mua nước bình của nước Liva anh à, uống nước bình không à, nói chung là sử dụng nước bình, hình như nấu cũng nấu nước bình luôn. Chỉ có giặt giũ hay là rửa ráy rồi vậy mới xài nước bình thường thôi, chứ tại vì thấy khu công nghiệp vậy cũng sợ nên không có dám xài. Cái nước là cụ thể là thường là nó cũng có cái mùi hơi.
Thường nó cũng hơi, thứ nhất là khu vực đây là cũng hơi bị nhiễm phèn, thứ hai nữa là nó cũng có mùi hơi hôi nữa, cho nên không có dám xài.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân về thực trạng trên, ông Đỗ Trần Trương, Phó Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên cho biết.
Qua thông tin người dân phản ánh, đã chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Công ích và Phòng Môi trường trực thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế xuống kiểm tra thực địa.
Chờ báo cáo kết quả để xử lý.
Điều đáng nói là sự việc đã xảy ra gần một năm qua, người dân nhiều lần kiến nghị chính quyền địa phương và các ngành chức năng.
Nhưng đến nay mới chỉ được kiểm tra, chưa biết đến bao giờ mới có kết luận chính thức để xử lý.